Trong khuôn khổ chương trình tái chế học đường tại Hà Nội, mới đây Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công ty cổ phần Tetra Pak, Liên minh tái chế bao bì Việt Nam cùng các đối tác phát động cuộc thi.
Cùng bé thu gom vỏ hộp giấy dành cho các trường tiểu học và mầm non trên địa bàn thủ đô.
Theo thể lệ cuộc thi, các nhà trường lựa chọn tham gia ít nhất một trong số ba nội dung thi do Tetra Pak tổ chức.
Từ tháng 11 năm 2020, là trường bé gom nhiều hộp giấy nhất dành cho các trường có lượng vỏ hộp giấy thu gom cao nhất.
Góc thu gom sạch đẹp dành cho các ý tưởng gấp và sắp xếp vào hộp sáng tạo, tiết kiệm không gian, trang trí và giữ gìn vệ sinh.
Khu vực thu gom vỏ hộp ngăn nắp gọn gàng nhất.
Nhà hùng biện tài ba dành cho học sinh tiểu học chia sẻ suy nghĩ của mình về việc phân loại rác tại nguồn.
Cuộc thi kéo dài đến hết tháng 1 năm 2021.